Mặc dù cơn bão số 7 và số 8 vừa qua không đổ bộ vào địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thế song hàng trăm mét bờ kè biển trên địa bàn thị xã Cửa Lò đã bị sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng.
Ước tính giá trị thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Theo đó có 4 đoạn kè bị hư hỏng, trong đó có đoạn phía nam quảng trường Bình Minh.
Và đoạn qua địa bàn phường Thu Thủy là nghiêm trọng nhất.
Đáng chú ý, bờ kè biển tại thị xã Cửa Lò không chỉ sạt lở ở những đoạn được xây dựng từ trước.
Mà ngay cả đoạn kè vừa gia cố hết 1,7 tỷ đồng để đón mùa du lịch hè 2021 cũng bị sóng đánh gây hư hỏng.
Đại diện Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng thị xã Cửa Lò cho biết.
Những đoạn kè bị sóng đánh hư hỏng xuất hiện lần đầu vào mùa mưa bão năm 2020.
Sau đó thị xã Cửa Lò đã khắc phục tạm để đón mùa du lịch hè 2024.
Đợt này sóng biển tiếp tục làm hư hỏng thêm một số đoạn mới và các đoạn khắc phục tạm.
Hiện nay, dự án xây dựng bờ kè mới có chiều.
Dài hơn 1,6 km đã được khởi công với tổng kinh phí hơn 40 tỷ đồng từ nguồn kinh phí của Trung ương.
Ngân sách tỉnh và ngân sách thị xã Cửa Lò bố trí.